Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi các tin tức mới nhất trên kênh YouTube của chúng tôi. Thưa quý vị, ngày 8 tháng 3 năm 2014, chuyến bay.
bộ trưởng úc đã lên tiếng sẵn sàng hỗ trợ chính phủ malaysia mở rộng chiến dịch tìm kiếm mới chuyến bay mh ba trăm bảy mươi nhân mười năm ngày mất tích
Sàng hỗ trợ chính phủ Malaysia mở rộng chiến dịch tìm kiếm mới chuyến bay MH370 nhân 10 năm ngày mất tích. Ngoại trưởng Úc Penny Wong và Bộ trưởng Giao thông Catherine King đã bày tỏ sự cảm thông và chân thành của chính phủ.
Vẫn dành cho những người thân của nạn nhân trên chuyến bay MH370.
Các bộ trưởng Úc cho biết nhân một tuyên bố 10 năm ngày chuyến bay mất tích.
Bất chấp những nỗ lực phối hợp để xác định vị trí chiếc máy bay mất tích trong thập kỷ qua.
Những người mất người thân vẫn chưa có câu trả lời.
Úc đã điều phối một trong những hoạt động tìm kiếm lớn nhất trong lịch sử khi chiếc máy bay biến mất.
Tìm kiếm trên 3 triệu km vuông mặt nước và hơn 120.000 km vuông dưới nước.
Thật đáng buồn là không xác định được vị trí của chiếc máy bay mất tích.
Các bộ trưởng Úc cũng cho biết chính phủ Úc ủng hộ mọi nỗ lực thiết thực nhằm tìm kiếm MH370.
Úc sẵn sàng hỗ trợ chính phủ Malaysia nếu chính phủ thấy rằng các cơ quan Úc.
Có thể cung cấp thông tin kỹ thuật do họ đã tham gia vào các cuộc tìm kiếm trước đó.
Chiếc Boeing 777 của hãng hàng không Malaysia Airlines rời Kuala Lumpur vào ngày 8 tháng 3 năm 2000.
đi đến Bắc Kinh với 12 phi hành đoàn và 227 hành khách trên máy bay.
Trong đó có 7 người Úc. Khoảng 40 phút sau, MH370 biến mất khỏi radar và số phận của nó vẫn chưa được xác định.
Chính phủ Malaysia ban đầu thực hiện tìm kiếm trên mặt.
Biển ở Biển Đông và eo biển Malacca.
Nhưng những đốm sáng điện tử được vệ tinh thu được cho thấy chiếc máy bay đã quay vòng.
Bay cho đến khi hết nhiên liệu, sau đó lao xuống Ấn Độ Dương giữa Tây Úc và Nam Cực.
Vào thời điểm đó, Úc tiếp quản tìm kiếm, với Cục An toàn Giao thông Australia dẫn đầu nỗ lực tìm kiếm dưới nước ở Ấn Độ Dương.
Từ tháng 5 năm 2014 đến đầu năm hai nghìn mười tám.
Các cơ quan của Úc cũng tham gia vào cuộc tìm kiếm.
Bao gồm lực lượng phòng vệ, Cơ quan An toàn Hàng hải Úc và Tổ chức Nghiên cứu Công nghiệp và Khoa học Khối Thịnh vượng chung.
Chính phủ Malaysia cho biết họ đang đàm phán với công ty robot hàng hải Ocean Infinity của Mỹ để thảo luận về một cuộc tìm kiếm mới.
Công ty cũng sẵn sàng và có thể quay lại tìm kiếm và đã gửi đề xuất lên chính phủ Malaysia.
Công ty robot hàng hải Ocean Infinity của Mỹ, đơn vị dẫn đầu cuộc tìm kiếm chính thức thứ hai vào năm 2000.
Cho biết trong một tuyên bố rằng họ sử dụng phân tích mới và công nghệ cải tiến cho nỗ lực thứ hai nhằm trục vớt xác máy bay mất tích.
Và đã đệ trình kế hoạch của mình lên chính phủ Malaysia.
Bên cạnh đó, công ty khác là Deep Sea Vision có trụ sở tại Mỹ cũng tiết lộ sẽ gửi đề xuất về hoạt động tìm kiếm tới chính phủ Malaysia vào giữa năm nay.
Công ty gần đây đã gây chú ý khi nhóm thám hiểm biển sâu của họ tuyên bố đã chụp được hình ảnh siêu âm của chiếc máy bay cá nhân.
Của
Amelia Earhart bị mất tích ở trung tâm Thái Bình Dương 87 năm trước.
Giám đốc điều hành Deep Sea Vision Tony Romeo cho biết trên kênh ABC của Úc, không giống như cuộc tìm kiếm Amelia Earhart.
Việc tìm kiếm MH370 phức tạp hơn vì ở địa hình cực kỳ gồ ghề.
Ông cho rằng hy vọng đề xuất của công ty mình sẽ trở thành hiện thực trên cơ sở không tìm thấy không mất phí.
Và hoạt động tìm kiếm mới có thể mất khoảng 30 ngày để hoàn thành.
Cả Deep Sea Vision và Ocean Infinity đều một phần dựa vào phân tích mới của phi công Patrick Bradley.
Và nhà nghiên cứu quản lý không lưu Jean-Luc Marchand. Phân tích đó sẽ đưa họ đến một vùng tìm kiếm mới, nhưng không tiết lộ chi tiết.
Thưa quý vị, gần 10 năm sau vụ mất tích MH370, người thân của các nạn nhân trong chuyến bay xấu số vẫn chưa nguôi ngoai nỗi đau.
Vì chưa nhận được bất kỳ lời xin lỗi hay khoản bồi thường nào.
Ngày 27 tháng 11 năm 2000.
Tòa án quận Triều Dương ở Bắc Kinh, Trung Quốc bắt đầu mở phiên điều trần bồi thường cho gia đình các nạn nhân của nước này.
Trên chuyến bay MH370 mất tích bí ẩn gần 10 năm trước.
Nhưng người cho rằng thảm họa không chỉ cướp đi người thân của họ mà còn khiến cho một số người rơi vào tình trạng khó khăn về kinh tế.
Anh Yong Hui, đại diện gia đình một nạn nhân chia sẻ.
Gần 10 năm trôi qua, gia đình anh không nhận được bất kỳ lời xin lỗi hay một đồng xu bồi thường nào.
Tâm trạng của anh lúc này thật sự hỗn loạn.
Vừa cảm thấy bất lực cũng vừa có chút nhẹ lòng.
Cho đến nay, số phận của MH370 vẫn là một trong những bí ẩn hàng không lớn nhất trong lịch sử.
Và Yang chưa bao giờ từ bỏ nỗ lực tìm hiểu chuyện gì đã xảy ra.
Anh Yang Hui đang theo kiện Malaysia Airlines, công ty bảo hiểm của hãng bay này.
Tập đoàn Boeing và nhà sản xuất động cơ chiếc máy bay MH370.
Người đàn ông 50 tuổi cho rằng những công ty này phải chịu trách nhiệm theo pháp luật Trung Quốc.
Về những thiệt hại xảy ra trong quá trình vận chuyển.
Yêu cầu của Yang bao gồm bồi thường, xin lỗi chính thức và tiếp tục hỗ trợ tâm lý cho các thành viên trong gia đình.
Cũng như lập quỹ để tiếp tục tìm kiếm máy bay.
Yang cho biết khoảng 40 gia đình Trung Quốc đang đưa các công ty này ra tòa với các cáo buộc khác nhau.
Nhưng phần lớn yêu cầu đều tương tự gia đình anh.
Anh cũng thông tin thêm, việc các bên không có bất kỳ các biện pháp khắc phục nào trong thập kỷ qua.
Đã khiến cuộc sống đau khổ của các nạn nhân càng trở nên tồi tệ hơn.
Không rõ tòa án Trung Quốc có thể yêu cầu các công ty bị kiện thi hành án thế nào.
Trong trường hợp tòa án ra phán quyết có lợi cho Yang và các gia đình các nạn nhân.
Tất cả bị cáo đều là công ty nước ngoài có trụ sở bên Trung Quốc hoặc chỉ có văn phòng đại diện ở nước này.
Những vụ kiện tương tự từng được một số gia đình nạn nhân đệ trình ở Mỹ đã bị bác bỏ.
Vì lý do chúng thuộc quyền hạn của hệ thống pháp luật Malaysia.
Tại Trung Quốc, một số gia đình nạn nhân ký thỏa thuận giải quyết.
Với hãng hàng không Malaysia Airlines đã nhận được khoản bồi thường 2,5 triệu nhân dân tệ, khoảng 8,5 tỷ đồng.
Ban đầu chỉ có vài chục gia đình Trung Quốc ký thỏa thuận.
Nhưng qua nhiều năm, ngày càng có nhiều gia đình chấp nhận.
Theo Yang, đến tháng 3 năm 2021, khoảng 90 gia đình vẫn từ chối ký thỏa thuận với Malaysia Airlines.
Nhưng con số này đã giảm một nửa sau đại dịch COVID-19.
Hiện chỉ còn khoảng 40 gia đình không đồng ý thỏa hiệp.
Vì trong hợp đồng có điều khoản miễn trừ mọi trách nhiệm của Malaysia Airlines.
Và chính phủ nước này. 3 năm phong tỏa vì COVID-19 với các biện pháp kiểm soát nghiêm ngặt.
Đã tàn phá nền kinh tế Trung Quốc, khiến nhiều gia đình phải vật lộn để kiếm sống.
Theo anh Yang chia sẻ, trên hành trình dài tìm kiếm sự thật.
Nhiều gia đình rơi vào hoàn cảnh khó khăn, thậm chí là vật lộn mưu sinh.
Họ chọn thỏa hiệp như là phương sách cuối cùng để đảm bảo cuộc sống của mình.
Tuy nhiên, dù có thỏa hiệp hay không, mục tiêu cuối cùng của họ vẫn giống nhau.
Đó là tìm thấy chiếc máy bay và những người thân yêu của các gia đình nạn nhân.
Một báo cáo năm 2018 của chính quyền Malaysia kết luận nhóm điều tra không thể xác định được.
Nguyên nhân thực sự khiến MH370 biến mất.
Báo cáo cho thấy sự can thiệp hoặc lỗi của con người có nhiều khả năng là nguyên nhân.
Khiến máy bay biến mất hơn là lỗi máy bay hoặc trục trặc hệ thống.
Việc thiếu bằng chứng thuyết phục đã dẫn đến nhiều giả thuyết và suy đoán khác nhau.
Về điều gì đã xảy ra với chuyến bay và Yang.
Biết một số gia đình vẫn tin rằng những người thân yêu của họ còn sống.
Yang cho biết bản thân đang giữ quan điểm cởi mở và sẽ chấp nhận mọi kết quả miễn là có bằng chứng.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.